Quay trở lại câu chuyện về những cái biểu hiện ban đầu rối loạn tiêu hóa ở trẻ nhỏ.
Thì thú thật với các chuyên gia là không phải bậc cha mẹ nào cũng đủ kiến thức.
Hay là đủ sự nhạy cảm để mà phát hiện.
Bởi vì nó quá đa dạng về những cái biểu hiện đúng không ạ?
Vậy xin nhờ Phó Giáo sư Nguyễn Thị Diệu Thúy ạ.
Chị có thể cho chúng tôi biết rằng là với những cái biểu hiện ban đầu nào.
Thì cha mẹ cần phải lưu tâm để có thể là thay đổi một chút về cách chăm sóc.
Còn với những biểu hiện nào thì chúng ta ngay lập tức phải đưa đến cơ sở y tế?
Như chúng ta đã trao đổi từ đầu.
Rối loạn tiêu hóa là một tình trạng nó rất là đa dạng.
Và có rất nhiều các biểu hiện lâm sàng khác nhau.
Tùy vào cái vị trí tổn thương khác nhau.
Thế thì cái thông thường nhất.
Các anh chị sẽ để ý là.
Đứa trẻ bình thường ấy, tự dưng nó hơi có hiện tượng.
Mình ta gọi là cái phản xạ hay đau bụng một chút.
Nhưng mà thực chất thì đứa trẻ nó không thể nói được.
Và cháu rất đau bụng.
Hay quấy khóc hơn một chút bình thường một chút.
Như kiểu chúng ta hay có cái xoa bụng đấy.
Nó có dễ chịu hơn không?
Rồi số lượng phân nó có bất thường gì không?
Chẳng hạn như là phân thì nó không hẳn là phân lỏng.
Nhưng phân nó nhiều lần hơn bình thường.
Hay mình dân gian hay gọi là phân sống chẳng hạn.
Phân sống hơn bình thường chẳng hạn.
Rồi đôi lúc đứa trẻ nó có thể táo bón.
Có một số đứa trẻ thì ngay ở miệng ấy,
Nó có thể là bỏ ăn này, chán ăn này.
Thế thì đấy là những cái dấu hiệu rất là đa dạng.
Rất đa dạng.
Thế thì bây giờ nói là dấu hiệu là dấu hiệu sớm.
Thì rất là khó, bởi vì mỗi loại.
Thì nó có một cái biểu hiện khác nhau.
Tuy nhiên đúng là người ta phải lưu ý là những dấu hiệu nào.
Đứa trẻ cần phải đưa đến bệnh viện, rõ ràng là như thế.
Ví dụ đứa trẻ có biểu hiện bỏ ăn.
Trong giáo dạy y khoa chúng tôi.
Từ những đứa trẻ bỏ ăn.
Hoặc là chúng ta phải đưa đến bệnh viện.
Những đứa trẻ trong năm đầu đời, cái cân nặng nó luôn luôn đi theo cái đường đi lên.
Tức là tháng nào nó phải tăng.
Nó tăng. Thế nhưng nếu đứa trẻ cân nặng nằm ngang.
Mặc dù là cân nặng nó chưa rời xuống.
Cái mức chúng tôi có gọi là mức.
Trong giới hạn bình thường và giới hạn là.
Dưới rất bình thường, tức là suy dinh dưỡng.
Đứa trẻ nó chưa hề rơi xuống dưới mức bình thường.
Nhưng cân nặng nó nằm ngang hoặc đi xuống.
Là có vấn đề, là bắt buộc phải đưa đến khám.
Để xem rồi ăn uống thế nào.
Để cho cháu nó lại như thế, nó không ốm đau.
Nó không làm sao cả nhưng mà nó lại không lên cân được.
Trong cái năm đầu đời, đấy là ví dụ.
Phải đưa đến khám ngay lập tức. Mặc dù nó không phải cấp cứu.
Có thể là hôm nay sáng, có thể là chiều.
Nhưng phải đưa đến khám. Những đứa trẻ nó có dấu hiệu.
Rối loạn tiêu hóa kéo dài.
Ví dụ như là cho trẻ tiêu chảy kéo dài.
Đứa trẻ táo bón lâu một thì chúng ta cũng phải đưa đến khám.
Để có một cái tư vấn phù hợp.
Rồi những đứa trẻ cũng phải khám, đôi lúc bố mẹ.
Rất nhiều trường hợp chúng tôi thế này ạ, đứa trẻ bỏ ăn.
Và không biết tại sao cả.
Cuối cùng đến khám là loét miệng rất là nhiều.
Rất đơn giản thế thôi mà đứa trẻ có phản xạ rất là sợ.
Rồi một số đứa trẻ.
Mình đổi chế độ ăn, lập tức đứa trẻ có hiện tượng là.
Khóc thét sau khi ăn này.
Thậm chí đi ngoài phân máu, đấy thì dị ứng sữa.
Tức là nó rất đa dạng, rất là đa dạng.
Cho nên mình thấy có gì bất thường.
Thì mình phải đưa đi khám, nhất là khi mình đổi chế độ ăn.
Cho giới trẻ chúng tôi khuyến cáo rất nhiều.
Những đứa trẻ vào cái thời điểm 6 7 tháng.
như chị nga vừa nói là thời điểm trường hợp ăn dặm
Là cái thể thức thức ăn ấy, là phải ăn từng loại một.
Hôm nay chị ăn trồng hai ba loại.
Thế thì nó dị ứng cái gì tôi cũng chẳng biết được.
Hôm nay chúng tôi nghi ngờ dị ứng sữa.
Xong rồi lại thêm mấy con tôm, ví dụ như thế.
Thêm một quả trứng, tôi không biết dị ứng cái gì cả.
Thì ta thấy nó là bổ sung từng loại một.
Chẳng hạn như 3-4 ngày loại này xong rồi loại kia.
Để chúng ta xem là như thế nào.
Tóm lại là mình chăm sóc con mà thấy nó có cái gì bất thường.
Thì chúng ta cũng phải đưa đến khám.
Có chuyên khoa dinh dưỡng hoặc là chuyên khoa tiêu hóa.
Họ sẽ tư vấn rất đầy đủ.
Thưa chị, nhưng mà trong cái rối loạn tiêu hóa này.
Ở trẻ thì nó có thể hay là chúng ta ở trong y học.
Có phân loại nó thành từng cái hạng mục.
Của sự nguy hiểm không ạ?
Sự nguy hiểm thì tôi cũng thấy bởi vì.
Thực ra rối loạn tiêu hóa ít khi mà nó gây.
Những cái biến chứng lâu dài thì nó có.
Lâu dài thì gây hậu quả. Còn trước mắt.
Cấp tính thì nó cũng không gây hậu quả.
Và nó tùy từng nguyên nhân gây bệnh.
Chứ chúng tôi không phân được loại là mức độ nặng nhẹ.
chúng ta không phân loại theo mức độ dưỡng loại tiêu hóa
Thì không có kim loại đấy.